Với miền Trung trong đêm nay và sáng ngày mai, khu vực Bắc Trung Bộ, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Cũng nhiều mây, có mưa phùn và sương mù xuất hiện rải rác, tập trung chính ở khu vực ven biển.
Sau đó đến trưa và chiều mai, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Bắc Trung Bộ chuyển nắng nhẹ về chiều và nhiệt độ tăng lên mức 25 hai mươi bảy độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ cao hơn, ở mức từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, trời có nắng từ sớm nên nhiệt độ ngày vẫn cao.
Duy trì mức từ 31 đến 33 độ.
Xa hơn về phía nam, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục trở lại với chuỗi ngày ít mưa, nắng nhiều vốn có của mùa khô.
Dự báo ngày mai cả hai khu vực này tiếp tục không có mưa, ngày trời nắng mạnh.
Nhiệt độ vì thế mà duy trì ở ngưỡng cao trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Thậm chí là một số nơi thuộc khu vực miền Đông Nam Bộ.
Nhiệt độ còn cao trên 35 độ, chạm ngưỡng nắng nóng.
Trên biển, đáng lưu ý nhất là hiện tượng sương mù dày xuất hiện về đêm và sáng sớm trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Có thể khiến cho tầm nhìn bị giảm xuống dưới 1 km, gây khó khăn cho tàu thuyền hoạt động trên vịnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo.
Chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.